Vừa qua, theo các kết quả chính thức đầu tiên được công bố trong cuộc bầu cử Tổng thống Nga.
Ông Vladimir Putin đã giành chiến thắng vang dội trên đường đua này với 87,97% số phiếu bầu.
Tại đây, ông đã có bài phát biểu ở trụ sở chiến dịch tranh cử của ông ở Moscow.
Để cảm ơn những người đã luôn ủng hộ mình.
Qua thống kê của tổ chức thăm dò ý kiến công chúng, ông Vladimir Putin dẫn đầu với 87,8% phiếu bầu.
Kết quả cao nhất từ trước đến nay trong lịch sử nước Nga thời hậu Soviet.
Trước đó, Trung tâm Nghiên cứu Ý kiến Công chúng Nga công bố kết quả khảo sát nhanh sau bỏ phiếu.
Cũng cho thấy ông Putin giành được 87% số phiếu.
Kết quả chính thức đầu tiên đã cho thấy các cuộc thăm dò là chính xác.
Tiếp theo ông Putin, ứng cử viên Đảng Cộng sản Nikolai Kharitonov đứng thứ hai với 4,3% số phiếu.
Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Vladislav Davankov của Đảng Những Con Người Mới đứng thứ ba với 3,87% số phiếu.
Và ứng cử viên Leonid Slutsky của Đảng Dân Chủ Tự do đứng thứ tư với 3,3% số phiếu.
Như vậy, kết quả sơ bộ cho thấy ông Putin đắc cử nhiệm kỳ thứ năm và sẽ lãnh đạo Nga trong 6 năm nữa.
Trong bài phát biểu sau cuộc bầu cử, ông Putin nói tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu cao trong cuộc bầu cử tổng thống này.
Là kết quả của việc người Nga nhận ra tầm quan trọng của họ đối với đất nước.
Phát biểu tại trụ sở chiến dịch tranh cử của mình, ông Putin cho biết.
Tôi muốn cảm ơn người dân Nga vì đã đến các điểm bỏ phiếu và bỏ phiếu bầu.
Tổng thống Nga nhấn mạnh nguồn sức mạnh của đất nước là nhân dân Nga.
Ý chí chung của người dân cả nước được hình thành từ tiếng nói của mỗi người dân.
Với ông, tất cả đều cùng một đội ngũ.
Theo ông, các cử tri đã tìm cách giúp tạo ra sự củng cố chính trị để giúp Nga tiến về phía trước.
Ông Putin khẳng định, mọi người cảm nhận điều đó bằng trái tim và đến bỏ phiếu.
Để tạo điều kiện cho sự phát triển và củng cố đất nước Nga.
Ông chủ Điện Kremlin cũng khẳng định nước Nga sẽ không bao giờ bị đe dọa.
Trước tiên, chúng ta cần giải quyết các nhiệm vụ của chiến dịch quân sự đặc biệt.
Tăng cường năng lực quốc phòng, củng cố sức mạnh lực lượng vũ trang.
Quá trình này đang diễn ra với tiến độ tốt và chất lượng tuyệt vời, ông Putin nói.
Đồng thời, ông Putin cho biết sẽ triển khai trong mọi kế hoạch phát triển nước Nga.
Và đạt những mục tiêu từng đề cập trong thông điệp liên bang cuối tháng 2.
Tổng thống Nga không vội thành lập chính phủ khóa mới.
Bởi nhiệm kỳ hiện tại vẫn còn khoảng hơn 2 tháng nữa mới kết thúc.
Về đối ngoại, ông Putin dự đoán quan hệ Nga và Trung sẽ mạnh mẽ hơn trong những năm tới.
Nga sẵn sàng thảo luận liên quan đề xuất của Pháp về một lệnh ngừng bắn ở Ukraine.
Trong thời gian diễn ra Olympic.
Tổng thống Nga cũng cảnh báo nguy cơ xảy ra xung đột toàn diện nếu NATO đưa binh sĩ đến Ukraine.
Theo đó, cuộc bầu cử Tổng thống Nga kéo dài 3 ngày, bắt đầu từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3, với hơn.
94.000 điểm bỏ phiếu khắp đất nước.
Trong đó, có cả bốn vùng Nga vừa sáp nhập vào hồi tháng 10 năm 2022.
Trong 3 ngày qua, các điểm bỏ phiếu của Nga mở cửa từ 8 giờ sáng đến 20 giờ tối theo giờ địa phương.
Cử tri ở 29 vùng trong số hàng chục vùng của Nga cũng có thể bỏ phiếu trực tuyến.
Các điểm bỏ phiếu cuối cùng đóng cửa ở vùng Kaliningrad vào lúc 20 giờ tối ngày 17 tháng 3 theo giờ địa phương.
Ủy ban bầu cử Trung ương Nga cho biết hơn 74% trong số 112,3 triệu cử tri đủ điều kiện của Nga.
Đã bỏ phiếu trong cuộc bầu cử tổng thống kéo dài 3 ngày của nước này.
Vào thời điểm các điểm bỏ phiếu đóng cửa ngày.
17 tháng 3. Tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử năm nay cao kỷ lục trong lịch sử nước Nga hiện đại.
Sau cuộc bầu cử, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev đã viết trên Telegram.
Để gửi lời chúc mừng ông Vladimir Putin vì chiến thắng huy hoàng của ông trong cuộc bầu cử.
Trong khi đó, truyền hình nhà nước Nga ca ngợi sự ủng hộ to lớn dành cho Tổng thống Putin.
Trái lại, một số nước phương Tây như Mỹ, Đức, Anh, Ba Lan đã ra tuyên bố về cuộc bầu cử Tổng thống Nga.
Nhưng nhìn chung theo hướng chỉ trích.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel đã chúc mừng ông Putin một cách mỉa mai.
Về chiến thắng vang dội từ ngày đầu tiên bỏ phiếu vào hôm 15 tháng 3.
Trên thực tế, trước khi diễn ra cuộc bầu cử, giới quan sát đã nhận định ông Putin gần như chắc chắn.
Sẽ tái đắc cử tổng thống nhiệm kỳ thứ năm và sẽ cầm quyền đến tận năm 2030.
Thậm chí là năm 2036 nếu lại tái tranh cử.
Thậm chí, giới quan sát còn đánh giá ông Putin có đà nắm quyền tại Nga.
Quốc gia với 146 triệu dân nhiều năm sau đó.
Nữa. Nhìn vào sự phát triển của Nga trong các năm qua, Tổng thống Putin đã khẳng định được năng lực lãnh đạo.
Và tinh thần phục vụ dân tộc Nga, giành được sự tin tưởng của đông đảo cử tri nước này.
Trong cuộc phỏng vấn do AP thực hiện hồi tháng 2 năm ngoái.
Có tới 86% người Nga ủng hộ những quyết sách của Tổng thống Nga Putin.
Trong khi số người phản đối chỉ chiếm 11%.
Đây là mức ủng hộ cao nhất mà ông Putin nhận được kể từ năm 2009.
Thời điểm Nga chính thức tuyên bố sáp nhập Crimea.
Vào lãnh thổ của mình bất chấp sự phản đối của Mỹ và các nước châu Âu.
Trong chiến dịch tranh cử, Tổng thống Nga Putin đã lên tiếng cam kết sẽ đạt được mục tiêu.
Trong chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Trước đó, trong bản thông điệp liên bang hồi tháng 2.
Tổng thống Nga cũng cáo buộc Mỹ và các đồng minh NATO muốn tạo ra một nước Nga phụ thuộc.
Suy yếu và lụi tàn để có thể làm bất kỳ những gì họ muốn.
Đồng thời, ông khẳng định chiến dịch quân sự đặc biệt mà ông phát động vào tháng 2 năm 2022.
Là nhằm bảo vệ những người dân nói tiếng Nga tại miền đông Ukraine.
Và ngăn chặn Ukraine trở thành mối đe dọa lớn về an ninh cho Nga.
Khi nước này bày tỏ mong muốn gia nhập NATO.
Mới đây nhất, trả lời phỏng vấn kênh truyền hình Nga hồi đầu xuân.
Tổng thống Putin cho biết các lực lượng quân đội Nga đang chiếm thế thượng phong.
Sau khi đánh bại các cuộc phản công của Ukraine vào cuối năm ngoái.
Theo ông Putin, Ukraine và phương Tây sớm hay muộn.
Cũng phải chấp nhận đàm phán theo các điều kiện mà Moscow đưa ra.
Bên cạnh những thắng lợi trên chiến trường.
Ukraine, một trong những yếu tố giúp Tổng thống Nga Putin xây chắc quyền lực của mình.
Chính là những kết quả tích cực của nền kinh tế nước này.
Bất chấp những nỗ lực bao vây, cấm vận của phương Tây.
Theo IMF, kinh tế Nga được dự báo tăng trưởng là 2,6% trong năm nay.
Cao hơn nhiều con số 0,9% tại các nước châu Âu.
Tỷ lệ lạm phát dù vẫn ở mức cao là 7%, nhưng tỷ lệ thất nghiệp ở Nga lại rất thấp.
Ngành công nghiệp quốc phòng hiện đang trở thành xương sống cho nền kinh tế nước Nga.
Các nhà máy quốc phòng của Nga.
Liên tục sản xuất tên lửa, xe tăng và đạn dược để đưa ra chiến trường.
Các hợp đồng quốc phòng đã mang lại thu nhập đáng kể cho hàng nghìn người lao động.
Qua đó thúc đẩy tiêu dùng và tạo động lực cho kinh tế Nga phát triển.
Trong các cuộc vận động tranh cử, Tổng thống Nga Putin luôn cam kết cung cấp nhà ở giá rẻ.
Được chính phủ hỗ trợ để giúp các thanh niên trẻ, đặc biệt là những gia đình có con nhỏ.
An cư lập nghiệp, cũng như thúc đẩy sự bùng nổ của ngành xây dựng.
Ông Putin cam kết đổ nhiều tiền hơn cho lĩnh vực y tế, giáo dục, văn hóa, khoa học, thể thao.
Trong khi vẫn tiếp tục nỗ lực xóa đói giảm nghèo.
Những cam kết nói trên đã mang lại cho Tổng thống Nga Putin sự ủng hộ lớn lao của giới trẻ.
Một yếu tố khác khiến ông Putin ghi điểm trong mắt cử tri Nga.
Chính là chính sách ngoại giao chủ động và tích cực của ông.
Giới quan sát phương Tây cho rằng, sau khi giành thắng lợi trong cuộc bầu cử tổng thống vào năm 2024.
Ông Putin sẽ tiếp tục đẩy mạnh hoàn thành các mục tiêu trong chiến dịch quân sự đặc biệt.
Bằng cách tiến hành các cuộc tấn công mới với quy mô lớn hơn trước.
Thậm chí, phương Tây còn lên tiếng cáo buộc ông Putin nhiều khả năng sẽ triển khai vũ khí hạt nhân.
Nếu tình thế trên chiến trường tỏ ra bất lợi cho quân đội Nga.
Cùng với đó, việc Nga tiếp tục duy trì được những mối quan hệ tốt đẹp với Trung Quốc.
Ấn Độ và các quốc gia Nam bán cầu đã giúp củng cố vững chắc khối liên minh chính trị, quân sự quan trọng.
Ông Vladimir Putin đã được bầu làm tổng thống bốn lần.
Năm 2000, ông nhận được 51,95% số phiếu bầu. Năm 2004 là 71,31%.

Năm 2012 là 63.
Và năm 2018 là 76,69%.
Đáng chú ý, vị tổng thống này đồng thời là một chính trị gia lão luyện.
Biết cách vượt qua các khó khăn thử thách, kể cả trong các cuộc bầu cử.
Trước đây, theo hiến pháp Nga.
Nhiệm kỳ tổng thống của ông Putin từng phải dừng lại vào năm 2008.
Theo quy định ấy, ông Putin không thể làm tổng thống Nga quá hai nhiệm kỳ liên tiếp.
Tuy nhiên, ông đã đổi vai với chính trị gia Medvedev.
một trong các cộng sự thân cận của ông, để tiếp tục nắm quyền tại nước Nga.
Khi ấy, ông Putin chuyển sang làm thủ tướng.
Còn ông Medvedev ra ứng cử và đắc cử Tổng thống Nga.
Đến năm 2012, ông Putin quay trở lại tranh cử tổng thống và đắc cử.
Tiếp tục làm ông chủ Điện Kremlin.
Năm 2020, Tổng thống Putin vận động thay đổi hiến pháp Nga.
Thông qua một cuộc bỏ phiếu toàn quốc.
Kết quả, thay đổi trong hiến pháp cho phép ông được tranh cử thêm.
Ít nhất hai nhiệm kỳ tổng thống nữa, mỗi nhiệm kỳ kéo dài 6 năm.